Hôm nay, ngày 21 tháng 12, phiên tòa xét xử vụ hai cựu Bộ trưởng Nguyễn Bắc Son, Trương Minh Tuấn.
Và các bị cáo trong vụ án liên quan đến thương vụ Mobifone mua cổ phần AVG tiếp tục diễn ra.
Với phần bào chữa của các luật sư.
Tình tiết đáng chú ý nhất trong phiên tòa ngày hôm nay là việc các bị cáo xin nộp tiền để khắc phục hậu quả.
Về việc khắc phục hậu quả của bị cáo Nguyễn Bắc Son, luật sư của ông này cho biết.
Gia đình và bạn ông đã gom được 12,5 tỷ đồng để khắc phục hậu quả.
Và sẽ giao nộp vào thứ Hai tới, ngày 23 tháng 12.
Với tội nhận hối lộ mà bị cáo Nguyễn Bắc Son bị cáo buộc, luật sư cho rằng.
Ông Nguyễn Bắc Son đã nhận rồi, ông mong muốn đừng ai nói đến nữa.
Đối với tội vi phạm các quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng của bị cáo Nguyễn Bắc Son.
Luật sư cho rằng căn cứ văn bản của Bộ Kế hoạch và Đầu tư và Bộ Tài chính.
Văn phòng Chính phủ có công văn thông báo ý kiến của Thủ tướng chấp nhận chủ trương mua AVG.
Giao Bộ Thông tin và Truyền thông thực hiện dự án theo đúng quy định của pháp luật.
Như vậy, Thủ tướng đã quyết định chủ trương đầu tư dự án, đã chấp thuận dự án này.
Trong phiên tòa chiều nay, khi bào chữa cho bị cáo Lê Nam Trà, luật sư của ông này cho rằng.
Cần phải làm rõ tình tiết cựu chủ tịch AVG tự thú về hành vi nhận hối lộ là từ khi nào.
Vì điều này có vai trò mở nút thắt hành vi đưa và nhận hối lộ.
Giúp cơ quan điều tra, viện kiểm sát làm rõ hành vi đưa nhận hối lộ trong vụ án.